Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Bác Hồ, 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 8, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã tổ chức trung khảo hội thi.
Tìm hiểu, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đây là hội thi được tổ chức với quy mô toàn tỉnh, với hình thức sân khấu hóa.
Thu hút đông đảo cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân tham gia.
Hội thi tìm hiểu, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Được tỉnh Lâm Đồng tổ chức vòng sơ khảo.
Từ tháng 3 năm 2019 trên địa bàn toàn tỉnh, thu hút trên 1 đội thi.
Với hơn 10 cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân tham gia.
Qua đó đã lựa chọn được 18 đội xuất sắc tham gia thi chung kết cấp tỉnh.
Tại vòng thi chung kết, mỗi đội trải qua 3 phần thi gồm thi kiến thức, kể chuyện và tiểu phẩm.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, các đội tham gia đã thể hiện được những tình cảm sâu sắc của bản thân.
Đối với Bác thông qua từng lời ca tiếng hát, nội dung thuyết trình.
Đặc biệt, tại hội thi, nhiều tiểu phẩm đã tái hiện những câu chuyện về Bác hết sức bình dị.
Và gần gũi với nhân dân, những nhân tố mới, những câu chuyện đời thường.